Bộ Công Thương đã tổ chức hội thảo thúc đẩy hợp tác thương mại và đầu tư thông qua tận dụng các ưu đãi của CPTPP.
Với ba nước Mexico, Chile và Peru.
Đây là những quốc gia có cam kết cắt giảm tỷ lệ thuế quan rất cao cho hàng hóa của Việt Nam.
Ngay khi CPTPP có hiệu lực như là Chile với 95%, Peru với 80% và Mexico là 77%.
10 tháng năm 2020, mặc dù chịu tác động từ dịch COVID-19.
Xuất khẩu sang ba thị trường này vẫn đạt 3,74 tỷ đô la Mỹ với những mặt hàng chủ yếu như dệt may.
Giày dép, thủy sản, đồ gỗ, linh kiện điện thoại.
Hội thảo cũng đã thảo luận về những cơ hội và thách thức đối với doanh nghiệp Việt.
Tại ba thị trường này và cập nhật những chính sách thương mại, cách tiếp cận thị trường nước sở tại.